Thảm họa động đất tại tỉnh Ishikawa đã lên tới 206 người, trong khi vẫn còn 68 người mất tích.
Trong khi đó, công ty điện lực Hokuriku, đơn vị vận hành nhà máy điện hạt nhân Shika, dẫn những kết quả phân tích mới cho thấy.
Khoảng một giờ sau khi xảy ra trận động đất hôm 1 tháng 1, sóng thần cao tới 3 mét tiếp tục ập đến khu vực nhà máy này.
Thông tin mới càng cho thấy những rủi ro liên quan đến năng lượng hạt nhân ở Nhật Bản.
Ba năm sau thảm họa động đất, sóng thần tàn phá nhà máy điện hạt nhân Fukushima năm 2011.
Tổng thống Ecuador Daniel Noboa khẳng định nước này sẽ không thương lượng với những phần tử khủng bố.
Và sẽ thẳng tay trừng trị các băng đảng tội phạm xuyên quốc gia.
Tuyên bố được đưa ra sau khi làn sóng bạo lực do các băng đảng tội phạm ma túy tiến hành.
Đã diễn ra ở nhiều nơi trên khắp quốc gia Nam Mỹ này.
Tổng thống Noboa nhấn mạnh Ecuador đang trong tình trạng chiến tranh chống các hoạt động tội phạm khủng bố.
Và chính phủ của ông sẽ nỗ lực đảm bảo an toàn cho người dân.
Cũng theo ông Noboa, Ecuador đang lập kế hoạch trục xuất các phạm nhân người nước ngoài.
Nhằm giảm tải áp lực cho các nhà tù hiện đang giam giữ tới 31.000 tù nhân.
Trong những ngày qua, các băng đảng tội phạm ma túy đã gây ra nhiều vụ nổ bom, đốt xe hơi.
Tấn công có vũ trang nhằm vào các siêu thị, đài truyền hình và trường đại học.
Bắt cóc con tin ở nhiều nơi tại Ecuador, khiến nhiều người thiệt mạng, trong đó có hai cảnh sát.
Trước tình trạng nêu trên, nước láng giềng Peru đã thắt chặt an ninh tại biên giới với Ecuador.
Cộng đồng quốc tế đã bày tỏ tình đoàn kết với chính phủ Ecuador và Mỹ cho biết sẵn sàng hỗ trợ Quito.
Thiết lập và đảm bảo an ninh.
Cùng ngày, trong buổi tiếp ngoại giao đoàn, Tổng thống Noboa cũng cảm ơn sự ủng hộ của cộng đồng quốc tế.
Dành cho quốc gia Nam Mỹ trong cuộc chiến chống tội phạm xuyên quốc gia để bảo vệ nền dân chủ.
Và nhà nước pháp quyền cũng như sự an toàn của các công dân.
Cảnh sát Iceland ngày hôm qua xác nhận đã mở cuộc điều tra về nạn buôn người sau khi 14 người di cư.
Trong đó có hai trẻ em, được tìm thấy bên trong một container vận chuyển hàng đông lạnh ở cảng Rosslare phía đông nam.
Theo tuyên bố của cảnh sát Ireland, nhà chức trách Vương quốc Anh đã thông báo cho các đồng nghiệp Ireland.
Sau khi một người di cư ra tín hiệu cảnh báo trước khi tàu cập cảng.
Đồng thời nêu rõ 9 người đàn ông, 3 phụ nữ và 2 bé gái đều có sức khỏe tốt sau khi được kiểm tra y tế.
Trong khi đó, truyền thông Ireland đưa tin hầu hết những người di cư được phát hiện đều là người quốc đến từ Iran.
Iraq và một số quốc gia khác.
Họ được tìm thấy trong một chiếc xe bị chặn lại khi đang rời khỏi phà xuất phát từ cảng Zeebrugge ở Bỉ hôm 8 tháng 1.
Tuy nhiên, hiện chưa có thông tin chính thức về quốc tịch của những người di cư này.
Và nhà chức trách Ireland chưa xác nhận thông tin mà truyền thông công bố ở trên.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua một nghị quyết yêu cầu lực lượng Houthi ở Yemen.
Chấm dứt ngay lập tức các vụ tấn công nhằm vào tàu thuyền ở Biển Đỏ.
Nghị quyết được thông qua với 11 phiếu thuận, không phiếu chống.
4 phiếu trắng của Nga, Trung Quốc, Mozambique và Algeria.
Theo đó, Hội đồng Bảo an yêu cầu lực lượng Houthi ngừng ngay lập tức các vụ tấn công nhằm vào tàu thuyền ở Biển Đỏ.
Hành động vi phạm luật pháp quốc tế, gây phương hại cho thương mại toàn cầu và làm suy yếu các quyền và tự do hàng hải.
Cũng như hòa bình và an ninh khu vực.
Với ngôn từ mạnh mẽ nhất, nghị quyết lên án hàng loạt vụ tấn công của các tay súng Houthi ở ngoài khơi bờ biển Yemen.
Làm gián đoạn nghiêm trọng hoạt động thương mại hàng hải quốc tế qua Biển Đỏ và dấy lên nguy cơ xung đột ở dải Gaza lan rộng ra toàn khu vực. Y a-t-il des abstentions?
Nghị quyết cũng kêu gọi cộng đồng quốc tế ủng hộ tiến trình hòa bình do Liên Hợp Quốc đứng đầu nhằm chấm dứt cuộc nội chiến dai dẳng ở Yemen.
Các cuộc tấn công liên tục của Houthi vào hoạt động vận tải biển quốc tế là một mối đe dọa an ninh.
Chúng là mối đe dọa đối với kinh tế và nhân đạo, làm tăng giá thực phẩm, thuốc men, năng lượng. Underscores the Council's support for navigational rights and freedoms.
Cũng như làm suy yếu khả năng của cộng đồng quốc tế trong việc cung cấp hỗ trợ cho 21 triệu người Yemen đang cần giúp đỡ.
Trong trường hợp cần thiết, chúng tôi sẽ không ngần ngại thực hiện thêm các hành động để ngăn chặn mối đe dọa đối với quyền tự do hàng hải ở Biển Đỏ.
Vương quốc Anh cam kết đảm bảo quyền tự do hàng hải và thương mại ở Biển Đỏ.
Văn kiện trên được thông qua chỉ một ngày sau khi lực lượng Houthi phát động cuộc tấn công lớn bằng rocket và máy bay không người lái có vũ trang.
Nhằm vào các tàu.
Buôn trên Biển Đỏ.
Liên quan đến những nỗ lực duy trì vận tải thương mại ở Biển Đỏ, Thủ tướng Ai Cập Mustafa Madbouly hôm qua đã có cuộc làm việc trực tuyến với các quan chức của tập đoàn vận tải biển Maersk của Đan Mạch về tình hình an ninh tại kênh đảo Suez cũng như các cách thức tăng cường hợp tác giữa hai bên.
Các hoạt động vận chuyển hàng cứu trợ đến dải Gaza đang gặp nhiều khó khăn. Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã phải hủy một chuyến hàng vật tư y tế vốn dự kiến đến Gaza trong ngày hôm qua do lo ngại về các vấn đề an ninh.
Đây là lần thứ 6 WHO phải hủy kế hoạch cứu trợ trong 2 tuần qua.
WHO cho hay kế hoạch vận chuyển hàng cứu trợ bị hủy vì các đề nghị cấp phép cho đoàn cứu trợ không được chấp thuận, cũng như không nhận được đảm bảo về an ninh.
Các vụ ném bom liên tục, các biện pháp hạn chế di chuyển, tình trạng thiếu nhiên liệu và gián đoạn liên lạc khiến WHO và các đối tác không thể tiếp cận những người cần giúp đỡ tại Gaza.
Theo WHO, hiện tại Gaza chỉ có 15 bệnh viện hoạt động nhưng không đầy đủ trong bối cảnh các cơ.
Sở này thường bị quân đội Israel tấn công vì cho là nơi ẩn náu của Hamas.
Ngày hôm qua, đơn vị truyền thông của Hamas đưa tin ít nhất 40 người đã thương vong trong một vụ ném bom nhằm vào một ngôi nhà liền kề bệnh viện Al-Aqsa Martyrs ở trung tâm Gaza.
Cựu thống đốc bang New Jersey ông Chris Christie ngày 10 tháng 1 đã từ bỏ cuộc đua giành tấm vé đề cử của Đảng Cộng hòa ra tranh cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11 năm 2024.
Sau khi không thu hút được sự ủng hộ cho chiến dịch tranh cử tập trung chỉ trích ứng cử viên hàng đầu Donald Trump.
Động thái này diễn ra chỉ vài ngày trước cuộc tranh cử sơ bộ đầu tiên của Đảng Cộng hòa ở Iowa vào ngày 15 tháng 1 tới.
Phát biểu với những người ủng hộ tại tòa thị chính ở Windham, bang New Hampshire, ông Christie đã tuyên bố chấm dứt chiến dịch tranh cử của mình và nhấn mạnh thà thua khi nói lên sự thật còn hơn nói dối để giành chiến thắng.
Ông chỉ trích các đối thủ trong Đảng Cộng hòa đã không dám đối đầu trực tiếp với ông Trump, đồng thời chưa bày tỏ sự ủng hộ đối với bất kỳ ứng cử viên nào của đảng này.
Trong cuộc thăm dò của Reuters Ipsos công bố vào cùng ngày, tỷ lệ ủng hộ trong Đảng Cộng hòa dành cho ông Christie chỉ ở mức là 2%, tương đương với cựu hạ nghị sĩ Liz Cheney, người chưa bao giờ tuyên bố là ứng cử viên tranh cử Tổng thống Mỹ năm
Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc đã bỏ phiếu bầu cử đại sứ Omar Zniber, đại diện thường trực của phái đoàn Maroc tại Văn phòng Liên Hợp Quốc ở Geneva, làm chủ tịch của cơ quan này trong năm 2024.
Đại sứ Omar Zniber trúng cử sau quy trình bỏ phiếu kín với sự tham dự của toàn bộ 47 thành viên của tổ chức này.
Theo thông báo, Đại sứ Omar Zniber sẽ đảm nhận cương vị Chủ tịch Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc ngay lập tức.
Trong khi đó, đại sứ của phái đoàn Indonesia, Litva, Uruguay cùng đại sứ của phái đoàn Phần Lan sẽ giữ các cương vị Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc trong năm 2024.
Ông Omar Zniber giữ chức vụ đại diện thường trực của phái đoàn Maroc tại văn phòng Liên Hợp Quốc.
Tại Geneva từ năm 2018. Trước khi được bổ nhiệm ở Geneva, ông Omar Zniber đã giữ chức đại sứ Maroc tại Đức từ tháng 1 năm 2012.
Ngoài ra, ông cũng có nhiều năm làm việc tại các nước châu Âu.
Tập đoàn Meta mới đây thông báo sẽ tăng cường hạn chế nhiều nội dung trên mạng xã hội Facebook và Instagram đối với người dùng dưới 18 tuổi.
Động thái trên được đưa ra trong bối cảnh các cơ quan quản lý toàn cầu gia tăng áp lực yêu cầu tập đoàn này có biện pháp bảo vệ trẻ em.
Trước các nội dung độc hại.
Các nội dung bị hạn chế bao gồm những thảo luận về chủ đề tự tử, ngược đãi bản thân, ảnh khỏa thân hoặc có đề cập đến một số hàng hóa bị hạn chế.
Theo quy định của Instagram như thuốc lá, vũ khí, đồ uống có cồn, biện pháp tránh thai, phẫu thuật thẩm mỹ và các chương trình giảm cân.
Các nội dung này sẽ bị hạn chế ngay cả khi nội dung đó đến từ bạn bè hoặc những người mà người dùng theo dõi.
Meta cũng sẽ bổ sung thêm từ khóa để mở rộng chính sách ẩn kết quả.
Đối với các tìm kiếm liên quan tới nội dung tự tử hay ngược đãi bản thân.
Các biện pháp kể trên dự kiến sẽ được triển khai trong vài tuần tới.
Thưa quý vị, trong 2 năm qua, nhiều quốc gia trên thế giới đã ghi nhận hàng trăm trẻ em bị nhiễm độc siro ho.
Indonesia là quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề nhất với hơn 200 trẻ tử vong.
Nhiều em thoát cửa tử nhưng vẫn đang phải chịu những di chứng kéo dài.
Các em mất đi tương lai tươi sáng.
Đồng thời trở thành gánh nặng cho người thân và gia đình.
Câu chuyện về những đứa trẻ đáng thương này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trước khi bệnh, Sina khoảng 4 tuổi 8 tháng.
Con bé rất xinh xắn, năng động và thông minh.
Con biết đọc kinh Koran và đang tập viết.
Con cũng rất ngoan.

Thay vì được đến trường như nhiều bạn bè đồng trang lứa.
cô bé sina giờ chỉ có thể nằm trên giường cả ngày
Giờ chỉ có thể nằm trên giường cả ngày.
Nội tạng của cô bé đã bị hỏng sau khi uống phải một loại siro ho nhiễm độc.

Ban đầu Sina chỉ ho, sổ mũi và sốt.
Cháu sốt cao 40.
cháu sốt ca bốn mươi độ c nên tôi đưa cháu đến bệnh viện

Sau 2 ngày uống siro, cháu vẫn ho và không thể đi tiểu.

họ xét nghiệm máu thì phát hiện độc tú trong máu của cháu rất cao

Nay bé ở trong tình trạng phải được chăm sóc hàng ngày 24 trên 24 giờ.
Khi được 8 tháng tuổi, cháu đã bò được và bắt đầu đẩy xe tập đi.
Vậy mà nay cháu chỉ có thể nằm một chỗ, không lật được người nếu không có bố mẹ giúp. Mengembalikan badannya sendiri dia belum bisa tanpa bantuan orang.
Rayvan và Sina là hai trong số hàng trăm trẻ em ở Indonesia bị di chứng bởi uống siro ho nhiễm độc.
Thống kê cho thấy hơn 200 trẻ em ở nước này đã thiệt mạng vì tổn thương thận cấp tính. 122.
Em qua khỏi nhưng phải gánh chịu những tổn thương lâu dài.
Hàng trăm trẻ em ở nhiều nước khác như Gambia và Uzbekistan cũng được phát hiện nhiễm độc.
Bởi các loại siro sản xuất bất cẩn trong vòng 2 năm qua.
Các vụ việc này đã bị điều tra hình sự.
Dẫn đến các vụ kiện ở ít nhất bốn nước. Các
các vụ việc này đã bị điều tra hình sự dẫn đến một số trẻ em ở indonesia bị di chứng bởi uống siro hor nhiễm độc
các vụ việc này đã bị điều tra hình sự dẫn đến một số trẻ em ở indonesia bị di chứng bởi uống siro hor nhiễm độc
Đại diện các gia đình cho biết đến giờ họ chưa nhận được khoản đền bù nào.
Vợ chồng cô Resti Safitri đã phải chuyển về ở cùng bố mẹ cô để giảm bớt chi phí.
Hai người kiếm được khoảng 400 đô la Mỹ mỗi tháng, nhưng phải chi đến gần 300 đô la Mỹ để điều trị y tế cho bé Rayvan.
Trong khi đó, cô Desi, mẹ bé Sina, cũng đang phải cố gắng từng ngày để chi trả cho những lần Sina đi viện.